Các bộ ngành địa phương tập trung theo dõi sát diễn biến cung cầu, giá cả thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Để kịp thời có giải pháp bình ổn thị trường, nhất là đối với một số mặt hàng thiết yếu vào dịp cuối năm.
Cũng như là hàng hóa nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt của người dân miền Trung đang khắc phục hậu quả thiên tai lũ lụt.
Đây là nội dung trong văn bản của Văn phòng Chính phủ, truyền đạt ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Thủ tướng cũng yêu cầu bộ ngành địa phương và các cơ quan chức năng có liên quan.
Chủ động chuẩn bị các nguồn hàng dự trữ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng thường tăng cao vào cuối năm.
Dịp Tết Dương lịch, Noel, mùa cưới hỏi, Tết Nguyên đán để hạn chế tăng giá.
Phối hợp hiệu quả các chính sách nhằm kiểm soát lạm phát cơ bản ở mức dưới 3%.
Liên quan tới giá một số mặt hàng thực phẩm cụ thể, các đơn vị phối hợp chặt chẽ trong các khâu.
Để tiếp tục giảm giá thịt lợn về mức hợp lý.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện giữ ổn định, không điều chỉnh tăng giá điện.
Bộ Y tế tiếp tục tăng cường cập nhật, công khai kết quả trúng thầu vật tư.
Trang thiết bị y tế trên cổng thông tin điện tử để bảo đảm công khai minh bạch đến người dân và xã hội.
Nhất là thông tin về giá các mặt hàng phục vụ chống dịch COVID-19.